Tokyo Skytree, tháp truyền hình độc lập cao nhất hành tinh.
Nó phá vỡ mọi kỷ lục.
Dòng giã qua 4 năm thiết kế và 3 năm 8 tháng xây dựng.
Huy động 585.000 lượt nhân công.
Tokyo Skytree trở thành biểu tượng cho sự thịnh vượng và phát triển của đất nước mặt trời mọc.
Năm 2003, một kế hoạch vô cùng táo bạo được nhen nhóm.
Đó là xây dựng tháp truyền hình chọc trời.
Với mục đích thúc đẩy sự chuyển giao từ công nghệ tương tự sang truyền hình kỹ thuật số.
Thời điểm đó, tháp truyền hình Tokyo với chiều cao 333 m đã trở nên lỗi thời.
Các tòa cao ốc mọc lên xung quanh nó đã cản trở việc phát sóng analog.
Vì thế, Đài truyền hình quốc gia NHK đã quyết tâm cùng với 5 đài tư nhân khác.
Đầu tư một dự án xây dựng tháp truyền hình mới. エンジニア が その上 で 書 けば よかった。
Địa điểm được chọn là khu đất thuộc quận Sumida.
Kế bên khu du lịch nổi tiếng nhất Tokyo với chùa Asakusa được xây dựng từ năm 1600.
Ngôi cổ tự đã sừng sững ở đó trong suốt 300 năm.
Thách thức với thời gian và sự tàn phá hủy diệt của bom đạn trong đệ nhị thế chiến.
Tuy là dự án xây dựng tháp truyền hình.
Nhưng chủ đầu tư của Skytree lại là một công ty đường sắt có tên là Tobu Tetsudo.
Chi phí cho việc xây dựng tháp vào khoảng 40 tỷ yên, tương đương 500 triệu đô la.
Song tổng số tiền mà nhà đầu tư phải bỏ ra để giải phóng mặt bằng.
Xây dựng các công trình phụ trợ cũng như hoàn thiện, trang trí cho tòa tháp lên tới 65 tỷ yên, tương đương 820 triệu đô la.
Số tiền này Tobo Tetsudo tính toán sẽ thu hồi từ tiền thuê cọc anten của 6 đài truyền hình.
Cũng như tiền vé tham quan và khai thác các khu vui chơi xung quanh tòa tháp.
Nikken Sekkei được chọn là đơn vị thiết kế giám sát.
Hầu hết các công trình nổi tiếng nhất tại đất nước mặt trời mọc đều do công ty con của tập đoàn Sumitomo này vẽ ra.
Chính tháp truyền hình cũ của Tokyo.
Cũng do Nikken Sekkei thiết kế.
40 mô hình đã được xem xét để lựa chọn ra phương án tối ưu nhất.
Về lý thuyết.
Độ cao càng lớn, đòi hỏi chân đế phải càng rộng.
Hai con số này phải tỷ lệ thuận với nhau.
Với tháp truyền hình Tokyo.
Để đạt được tỷ lệ chiều cao 333 mét.
Độ mở của chân đế phải tương ứng 95 mét.
Còn với Tokyo Skytree.
Chiều cao 634 m.
Đòi hỏi bệ đỡ của nó phải rộng tối thiểu là 181 mét.
Bài toán nan giải đặt ra là khu vực xây tháp mới không đủ diện tích để đáp ứng yêu cầu này.
Nền bãi xếp hàng cũ chỉ rộng 60 mét.
Thiếu hụt tới 120 mét.
Phải rất cố gắng.
Các kiến trúc sư mới thuyết phục được chủ đầu tư mở rộng thêm 10 mét.
Vượt ra ngoài khu đất quy hoạch.
Để có được một đế tháp hình tam giác cân.
Với mỗi cạnh rộng 70 mét.
Theo thiết kế, đài quan sát phục vụ khách du lịch trên tầng cao.
Cần ở dạng tròn để đảm bảo góc nhìn 360 độ hướng ra toàn thành phố.
Sau khi tạo hình ở đế tam giác.
Các kiến trúc sư sẽ nắn dần thân tòa tháp thành hình tròn khi lên cao.
Nhìn bề ngoài.
Hình dáng của Skytrees.
Thuôn dài lên cao.
Mô phỏng đường cong xuôi dần về mũi của cây kiếm nhật.
Tòa tháp ứng dụng thiết kế chịu lực của chùa.
Ngôi cổ tự được xây dựng vào năm 710 ở.
Trải qua 1.400 năm.
Với bao biến thiên của trời đất.
Địa chấn liên miên.
Nhưng ngôi chùa gỗ vẫn đứng vững chãi cho tới tận ngày nay.
Thiết kế giảm chấn.
Với một trụ trung tâm.
Giống như Horyuji.
Giúp cho Skytree đứng vững trước sự khắc nghiệt của thiên tai.
Trong 3 năm xây dựng.
Không dưới 7 lần Tokyo rung chuyển bởi các trận động đất lớn nhỏ.
Nhưng đã không có bất kỳ.
Tai nạn lao động nào xảy ra.
Các giám sát viên của chúng tôi liên tục kiểm tra công trình sau vụ động đất.
Nhưng không ghi nhận hiện tượng sụt lún, lệch lạc hay cong anten nào.
Đó là điều phi tưởng.
Đối với một công trình vĩ đại như Tokyo Skytree.
Địa chấn và sức gió.
Là hai vấn đề cần được khảo sát kỹ lưỡng.
Trước khi bắt tay xây dựng một công trình chọc trời như Tokyo Skytree.
Các chuyên gia đã thả một khinh khí cầu đặc biệt.
Tới độ cao trên 600 mét.
Nhằm đo đạc hướng và sức gió.
Hay sự giao thoa giữa các luồng khí dịch chuyển tác động vào phần đỉnh tháp.
Thế nhưng, sét mới là kẻ thù nguy hiểm nhất của công trình chọc trời này.
Hệ thống thu lôi đặc biệt của Skytrax.
Sẽ thu năng lượng từ vùng điện trường xung quanh trong thời gian rông bão.
Đường dẫn chủ động bắt đầu ngay khi điện trường vượt quá giá trị cực đại.
Để giảm thiểu nguy cơ sét đánh dù là nhỏ nhất.
Thi công ở độ cao hơn nửa cây số là một thách thức không nhỏ đối với công nhân xây dựng.
Để đứng vững trong mọi điều kiện thời tiết và động đất lên tới 10 độ Richter.
Trung tâm tòa tháp được thiết kế.
Với một trụ bê tông cốt thép thẳng đứng hình tròn.
Bao bọc bởi các thanh thép đặc biệt.
Được chế tạo với cường độ chịu lực gấp hai lần.
So với loại thép tốt nhất được dùng trong các cao ốc trên thế giới.
Chúng liên kết với nhau dưới dạng lưới đan.
Các ống thép chịu lực nối với trụ chính giữa.
Có chiều dài 4 m, đường kính 2,3 m, dày 10 cm và nặng khoảng 29 tấn.
Hai lớp lưới ống thép.
Được kết nối với trụ chính.
Bắt đầu từ tam giác dưới mỏm.
Sau đó uốn thành hình tròn thoai thoải lên trên đỉnh.
Nền móng của tòa tháp được đào sâu đến 50 mét.
Các cột thép chung quanh.
Chống đỡ cho trụ trung tâm được khởi đầu từ độ sâu 50 mét này.
Rồi một lớp bê tông cốt thép.
Được trải lên toàn bộ diện tích nền móng ở độ sâu 35 mét.
Có ba bức tường bằng thép được xây theo ba cạnh của các trụ xung quanh.
Tạo thành một hình tam giác hoàn chỉnh bên dưới lòng đất.
Nối thẳng lên mặt.
Do tháp quá cao nhưng lại có hình dạng thon nhỏ.
Nên rất dễ bị nghiêng mỗi khi có tác động lớn xảy ra dưới mặt đất.
Chính vì vậy.
Kiểu thiết kế này giúp cho lực hút.
Và lực kéo dưới lòng đất mạnh hơn.
Giảm thiểu tác động của dư chấn.
Khi xảy ra động đất.
Ngày 11 tháng 3 năm 2011.
Thủ đô Tokyo hứng chịu 3 trận động đất lớn với cường độ.
Từ 5 đến 6 độ Richter trong cùng một ngày.
Cơn địa chấn bẻ cong anten của tòa tháp.
Kiểm tra trên máy đo.
Các kỹ sư phát hiện.
Đài quan sát thứ hai và cột anten của Tokyo Skytree.
Đã rung lắc.
Với biên độ lên tới 6 m.
Thật kỳ diệu.
Skytree không hề gặp bất kỳ trục trặc hay thiệt hại nào.
Dù là nhỏ nhất.
Sau trận động đất.
Cần cẩu tạm dừng hoạt động khi xảy ra cơn địa chấn.
Và quay trở lại làm việc bình thường ngay sau đó.
Một tuần sau ba trận động đất.
Ngày 18 tháng 3.
Công nhân lắp đèn phát sáng trên đỉnh tháp Tokyo Skytree.
Chính thức hoàn thành kiến trúc vĩ đại cao 634 mét này.
Hệ thống đèn chiếu sáng bằng đèn led.
Bên ngoài tòa tháp.
Được thiết kế bởi Panasonic.
Nó mang đậm chất văn hóa Nhật Bản.
Và thay đổi theo mùa.
Màu lam biểu tượng cho tinh thần.
Của người dân bản địa.
Kể từ thời Edo.
Cũng là màu của dòng sông Sumida.
Kề bên tòa tháp.
Dải màu tím nhạt thể hiện vẻ tinh tế.
Nghệ thuật của công trình biểu tượng.
Trên bầu trời Tokyo.
Hai màu sắc hòa trộn với nhau.
Tạo nên hình một công trình lung linh trong màn đêm.
Những hôm trời quang mây.
Hiện lên với màu chàm nhạt.
Việc lên xuống tòa tháp.
Do Toshiba và Hitachi.
Có tổng cộng 13 thang máy.
Với vận tốc cao nhất lên tới 600 m một phút.
Di chuyển từ tầng 1 lên tới đài quan sát thứ nhất.
Ở độ cao 350 mét.
Du khách chỉ mất vỏn vẹn có 50 giây.
Và đến đài quan sát thứ hai.
Cũng chỉ mất thêm 30 giây nữa.
Từ đây, vùng bán kính khoảng 150 km xung quanh tòa tháp.
Sẽ lọt vào tầm mắt của bạn.
Với giá vé lên tới 4.000 yên.
Tương đương khoảng 700.000 đồng.
Mỗi năm, Tokyo Skytree.
Đón khoảng 8 đến 10 triệu lượt khách tham quan.
Nếu tính tổng thể toàn bộ khu vực vui chơi xung quanh tháp.
Mỗi năm nơi đây.
Đón tới 30 triệu lượt khách.
Đúng như kỳ vọng ban đầu.
Skytree trở thành nơi chuyển hóa thời gian và không gian của thành phố Tokyo.
Nơi giao thoa giữa truyền thống và hiện đại.
Tạo nên vóc dáng biểu tượng tương lai cho đất nước mặt trời mọc.